Thông tin về áp thấp nhiệt đới trên đất liền.
Trong 3 giờ qua, áp thấp nhiệt đới đã đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế.
Với sức gió mạnh nhất cấp 6, 7, giật cấp 8, không thay đổi so với 3 giờ trước đó.
Ở các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế đã có mưa to đến rất to.
Riêng Hà Tĩnh và Thừa Thiên Huế có tổng lượng mưa là từ 150 đến 200 mm trong 3 giờ qua.
Hồi 4 giờ sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 16,1 độ Vĩ Bắc, 107,7 độ Kinh Đông.
Trên đất liền các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 80 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới hầu như ít dịch chuyển.
Sau đó có khả năng đổi hướng di chuyển về hướng đông.
Mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km.
Đến 16 h ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 16,2 độ Vĩ Bắc, 108,3 độ Kinh Đông.
Trên bờ biển các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Nam.
Sức gió mạnh nhất cấp 6, cấp 7, từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng đông bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
như vậy là hai áp thấp nhiệt đới
Áp thấp nhiệt đới cùng với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh đang gây sóng to gió lớn cho toàn bộ vùng Biển Đông.
Ngoài ra từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 6 tháng 9 thì các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Quảng Ngãi được cảnh báo là có mưa to đến rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 300 cho đến 500 mm một đợt, Tây Nguyên là từ 200 cho đến 300 mm cả đợt.
Để chủ động ứng phó giảm thiểu thiệt hại, Văn phòng Bộ Công an đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn công an các đơn vị địa phương chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung sau đây.
Thực hiện nghiêm túc các công điện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương.
Về công tác ứng phó với hai áp thấp nhiệt đới cùng gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của hai áp thấp nhiệt đới và thời tiết trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp, thực hiện tốt công tác tuyên truyền về bảo đảm an toàn cho nhân dân.
Và công tác triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân, đặc biệt tập trung bảo đảm vấn đề an toàn tuyệt đối.
Cho các lực lượng, cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ ứng phó tác nghiệp tại thực địa và ứng giúp nhân dân trong thiên tai.
Rà soát phương án ứng phó với thiên tai để thực hiện tốt theo phương châm 4 tại chỗ, sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu nạn cứu hộ.
Để kịp thời triển khai ứng phó và hỗ trợ khắc phục hậu quả sau thiên tai khi có yêu cầu.
Bố trí lực lượng bảo đảm trật tự an ninh an toàn cho nhân dân, tổ chức kiểm soát, hướng dẫn, phân luồng giao thông.
Nhất là trên các tuyến cao tốc, các cầu vượt biển, kiên quyết không cho người và phương tiện di chuyển tại các khu vực nguy hiểm.
Đối với khu vực ven biển, đồng bằng, đô thị, phối hợp với các lực lượng chức năng trong rà soát.
Chủ động sơ tán, di rời dân cư tại các khu vực nguy hiểm, nhất là tại khu vực có nguy cơ bị ngập sâu, sạt lở.
Trên khu vực tập trung sau khi di rời khỏi vùng mặt nước của người dân làm nghề nuôi trồng thủy sản, phối hợp thuyết phục vận động di rời.
Đối với khu vực miền núi, Trung Du và khu vực Tây Nguyên, phối hợp với các cơ quan chức năng tại địa bàn.
Tập trung kiểm tra, rà soát nơi ở không an toàn, khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét.
Để chủ động sơ tán dân đến nơi an toàn, đảm bảo an ninh trật tự, đặc biệt là tại các khu vực đã bị ảnh hưởng của mưa lũ sau bão số 4 vừa qua.
Tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định, thực hiện chế độ thông tin báo cáo về Văn phòng Bộ Công an.
Số điện thoại 0913 555 323, 069 234 1042, fax.
Do áp thấp nhiệt đới có tốc độ di chuyển nhanh, diễn biến phức tạp.
Có khả năng mạnh lên thành bão và gây mưa lớn. Các tỉnh ven biển miền Trung đã khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống.
Trong đó tập trung kêu gọi tàu thuyền khẩn trương tìm nơi tránh trú an toàn.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, ngày 2 tháng 9, các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Bình đã có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Nguy cơ cao có thể xảy ra ngập lụt, sạt lở đất.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Quảng Bình cho biết toàn tỉnh hiện còn 65 phương tiện với 615 lao động đang hoạt động trên biển.
Các phương tiện đã nắm được diễn biến của áp thấp nhiệt đới đang trên đường vào bờ và đánh bắt ở vùng biển trong phạm vi cơ động được khi có thời tiết xấu.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết đã thông tin cho trên 2.300 tàu cá với hơn 7.000 ngư dân được hoạt động trên biển biết về thông tin áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động đưa tàu về nơi trú ẩn an toàn hoặc di chuyển ra khỏi vùng nguy hiểm.
Tại cửa biển Cửa Việt và Cửa Tùng đã có hàng trăm tàu cá của ngư dân Quảng Trị vào nơi neo đậu, tránh trú áp thấp nhiệt đới.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, hiện có 202 tàu cá trên 1.208 ngư dân đang khai thác hải sản trong vùng biển bị ảnh hưởng trực tiếp của áp thấp nhiệt đới.
Đối với số phương tiện hoạt động trên vùng biển Hoàng Sa, Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi đã hướng dẫn cho ngư dân vào neo đậu.
Tại các đảo Tri Tôn, Đá Lồi, Trụ Cầu và một số di chuyển xuống phía nam tranh trú để đảm bảo an toàn.
Chiều cùng ngày, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng ra công điện ứng phó áp thấp nhiệt đới và cảnh báo mưa lớn.
Trong đó cấm tàu cá ra khơi.
Ban chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục kêu gọi tàu thuyền vào bờ hoặc tìm nơi trú tránh.
Sắp xếp tàu thuyền neo đậu an toàn ở âu thuyền Thọ Quang.
Kiểm đếm, nắm chắc tàu thuyền, phương tiện đang hoạt động tại vùng nguy hiểm, nghiêm cấm.